Vào 8 giờ sáng nay, cử tri người Nga đang sinh sống, học tập, làm việc tại thành phố Vũng Tàu đã phấn khởi đến khu tập thể chuyên gia của Liên danh Việt Nga Vietsopetro để bỏ phiếu bầu Tổng thống Liên bang Nga.
Cơ quan chức năng ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tích cực hỗ trợ, bố trí lực lượng công an túc trực để bảo đảm an ninh an toàn cho điểm bỏ phiếu và cử tri đi bầu.
Điểm bỏ phiếu được bố trí trang trọng trong hội trường của trường học dành cho con em chuyên gia người Nga làm việc tại liên doanh Việt Nga Vietsopetro.
Theo Hội đồng bầu cử Tổng thống Liên bang Nga tại Vũng Tàu, thành phố Vũng Tàu có khoảng 750 cử tri là cán bộ, kỹ sư, công nhân viên cùng thân nhân, gia đình đang sinh sống, học tập, làm việc tại Liên doanh Việt Nga Vietsopetro.
Điểm bỏ phiếu này sẽ mở cửa đến 20 giờ ngày 18 tháng 3 để phục vụ cho công dân Nga là.
Khách du lịch hay làm việc ở công ty khác tại Vũng Tàu và cán bộ, công nhân liên doanh Việt Nga Vietsopetro công tác trên giàn khoan tàu kịp về bỏ phiếu.
Công tác kiểm phiếu cũng sẽ được tiến hành ngay trong đêm và sáng ngày mai 19 tháng 3 sẽ có kết quả bỏ phiếu tại khu vực bầu cử Vũng Tàu.